Vào lúc 4 giờ 20 phút ngày 15 tháng 3, ô tô khách biển kiểm soát 43F007XX chạy hướng Bắc Nam, trên xe chở 32 hành khách và hai lái xe do NS sinh năm 1985, trú tại huyện Hòa Vang, Đà Nẵng, điều khiển tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tự lao vào bên phải đường, lật xe.
Hậu quả, vụ tai nạn đã khiến 13 nạn nhân phải vào bệnh viện cấp cứu, trong đó anh THAP sinh năm 1988, trú tại thành phố Hà Nội, NTM sinh năm 2000, trú tại Bắc Giang, NDT sinh năm 1997, trú tại Bắc Ninh, bị thương nặng, số còn lại người xây sát.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Mạnh Hùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Vĩnh Linh, Quảng Trị cho biết.
sáng ngày mười năm tháng ba bệnh viện đã tiếp nhận mười ba nạn nhân trong vụ tai nạn lật ô
Ba nạn nhân trong vụ tai nạn lật ô tô khách trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh.
Trong số 13 người này, có hai bệnh nhân bị vỡ xương chậu, gãy xương đòn và gãy hai xương cẳng chân được chuyển tuyến trên để điều trị.
Một bệnh nhân bị chật khớp háng đang được điều trị tại bệnh viện.
Những trường hợp còn lại đa phần bị xây sát, hiện xử lý xong vết thương, sức khỏe ổn định.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa khu vực Vĩnh Linh cho biết, bệnh viện luôn sẵn sàng phương án trong trường hợp tiếp nhận cùng lúc nhiều bệnh nhân.
Sau khi nhận tin vụ tai nạn, toàn bộ kíp trực đã được huy động để thăm khám, cấp cứu bệnh nhân.
Đến hiện tại, không có trường hợp nào quá phức tạp ảnh hưởng đến tính mạng.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 2, Cảnh sát Giao thông tỉnh Quảng Trị cũng cho biết.
Đã xảy ra vụ tai nạn giữa xe khách và ô tô con tại địa phận xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh.
Thông tin ban đầu, vào lúc 19 h 10 phút cùng ngày, xe khách mang biển kiểm soát 76B 00358 do tài xế Lâm Quang Tuân.
Sinh năm 1983, trú tại Bình Nghĩa, Bình Sơn, Quảng Ngãi điều khiển, chở 39 người từ Quảng Ngãi đi Hà Nội.
Khi tới quốc lộ 1 tuyến tránh đầu cầu Hiền Lương thuộc thôn Lê Xá, xã Vĩnh Sơn.
Xe khách đã va chạm với ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 74A 214.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Nhiều người xây sát nhẹ, trong đó có nhiều trẻ em.
Theo bố mẹ về quê. Tại hiện trường, xe ô tô con đã bị hư hỏng cửa bên trái, xe khách bị lật nghiêng xuống ruộng.
Đầu tháng 1 năm 2024, tại Hà Tĩnh cũng đã xảy ra vụ tai nạn khiến xe nghiêng đầu xuống vực, 30 người may mắn thoát chết.
Cụ thể vào lúc khoảng 9 giờ 30 sáng ngày 3 tháng 1, xe khách mang biển kiểm soát Lào UN27XX trên xe chở khoảng 30 người.
Đi từ Nghệ An qua Hà Tĩnh đến cửa khẩu quốc tế Cha Lo, tỉnh Quảng Bình rồi sang Lào.
Khi đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 15 đoạn qua địa bàn thôn 10.
Xã Hà Linh do gặp tình huống bất ngờ và đoạn đường có khúc cua nên tài xế không xử lý kịp.
Xe đã lao sang lề đường, đâm gãy một đoạn hộ lan rồi nghiêng đầu xuống vực.
Tại hiện trường, phần đầu xe khách bị hư hỏng nhẹ, một phần hộ lan bên đường bị đâm gãy.
Vụ tai nạn không có thương vong về người.